Tại Quảng Trị, sau thảm họa môi trường biển vừa qua, để ổn định cuộc sống cho ngư dân.
Việc phát triển chăn nuôi là một trong những giải pháp căn cơ đã được huyện Triệu Phong thực hiện mạnh mẽ và quyết liệt tại các xã bị ảnh hưởng.
Sau hơn 4 tháng triển khai, giải pháp này bước đầu đã mang lại những kết quả tích cực.
Đối với các hộ dân khác ở xã vùng biển Bãi Ngang Triệu Vân, huyện Triệu Phong.
Việc phát triển chăn nuôi lợn trên vùng cát đã được thực hiện trong nhiều năm qua.
Gia đình ông Phan Xuân Tùy ở thôn 7 xã Triệu Vân bấy lâu nay đời sống kinh tế hoàn toàn phụ thuộc vào việc đi biển hàng ngày.
Chính vì vậy, khi xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt do công ty Hưng nghiệp Formosa Hà Tĩnh gây ra, gia đình ông rất hoang mang.
Được sự quan tâm và hỗ trợ của các cấp, các ngành, gia đình ông Tùy đã mạnh dạn vay vốn 60 triệu đồng xây dựng chuồng trại và mua giống lợn về thả nuôi.
Trước đây nhân dân chúng tôi làm biển, sau khi môi trường cá đã chết.
Thì chúng tôi không có nghề nghiệp chi nên mở gia trại.
Thì gia trại xây dựng cách đây là 3 tháng, nhưng là bữa nay mới thả heo là mới được 1 tháng.
Trong chuồng có trên 30 con, nhưng là yêu cầu nhà nước mở cho nhân dân chúng tôi một lớp tập huấn.
Sau nữa là cho chúng tôi vay vốn ưu đãi và để mở thêm trang trại.
Thêm là mua thêm giống để chăn nuôi cho gia đình.
Thảm họa môi trường biển xảy ra đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến 5 xã vùng biển Bãi Ngang và ven biển của huyện Triệu Phong.
Gồm Triệu An, Triệu Vân, Triệu Lăng, Triệu Phước và Triệu Độ.
Thực hiện chủ trương chuyển đổi nghề nghiệp, tạo sinh kế bền vững cho ngư dân.
Các địa phương đã tiến hành rà soát, quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất để giao đất cho người dân sử dụng.
Đến nay, toàn huyện Triệu Phong đã xây dựng được 65 trang trại và gia trại.
Chăn nuôi gia súc, gia cầm mới, nâng tổng số trang trại gia trại toàn huyện lên 120.
Huyện đã chỉ đạo cho phòng nông nghiệp là tập trung hướng dẫn cho bà con.
Xây dựng các mô hình trang trại gia trại theo cái tinh thần là kiên cố.
Và đồng thời là tập trung chăn nuôi theo hướng công nghiệp.
Phần thứ hai nữa là cũng trên tinh thần cái nghị quyết 21 của tỉnh, của Hội đồng nhân dân tỉnh là hỗ trợ lãi suất cho bà con.
Chúng tôi cũng đã hướng dẫn cho bà.
Con làm các đề án theo mẫu để cùng với ngân hàng tháo gỡ cho bà con về vấn đề vay vốn.
Giải quyết từng bước để bà con có cái nguồn vốn mà xây dựng kinh tế trang trại gia trại bền vững.
Những tín hiệu tích cực từ chủ trương chuyển đổi nghề nghiệp tạo sinh kế bền vững cho ngư dân.
Vùng biển huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị rất đáng ghi nhận.
Để chủ trương này được triển khai mạnh mẽ hơn, có hiệu quả thiết thực hơn.
Bà con các xã vùng biển rất cần sự chung tay, hỗ trợ và giúp sức từ các cấp, ngành.
Cũng như cộng đồng xã hội.